Dâu tây vốn là loại trái cây có nguồn gốc từ châu Âu.
Nhưng hiện nay đã trở thành một trong những loại trái cây phổ biến nhất thế giới.
Chúng ta dùng dâu tây để ăn như mọi loại trái cây khác.
Dùng làm bánh, dùng để trang trí món ăn hay làm để tóc dâu tây thanh lọc cơ thể.
Dâu tây là nguồn cung cấp chất chống oxy hóa và chất dinh dưỡng có tác dụng bảo vệ sức khỏe mạnh mẽ.
Chúng có hàm lượng calo thấp, giàu chất xơ và dồi dào chất chống oxy hóa và polyphenol.
Một cốc dâu tây chứa hơn 100% mục tiêu tối thiểu hàng ngày đối với vitamin C, hỗ trợ miễn dịch.
Ngoài chức năng như một chất chống oxy hóa phòng chống lại bệnh tật và tuổi tác.
Vitamin C còn giúp tạo ra collagen và duy trì sức khỏe của da.
Dâu tây cũng rất giàu các hợp chất chống oxy hóa và chống viêm khác.
Đây là một lý do tại sao các quả mọng, bao gồm cả dâu tây, có liên quan đến sức khỏe của não.
Trong một nghiên cứu, những phụ nữ lớn tuổi tiêu thụ ít nhất 1 đến 2 khẩu phần dâu tây mỗi tuần.
Với một khẩu phần khoảng 8 quả dâu tây nguyên quả đã giảm thiểu mất chức năng nhận thức.
Chúng là nguồn cung cấp chất chống oxy hóa và chất dinh dưỡng giúp quản lý lượng đường trong máu và cải thiện sức khỏe tim mạch.
Tăng cường hệ miễn dịch.
Một trong số những thành phần dinh dưỡng nổi bật trong trái dâu tây là vitamin C.
Chỉ cần ăn một chén dâu tây là chúng ta có thể đáp ứng được 50% nhu cầu vitamin C của cơ thể theo khuyến nghị hàng ngày.
Đây là thành phần có tác dụng nâng cao miễn dịch cơ thể một cách tự nhiên.
Ăn dâu tây thường xuyên cũng là một cách để hạn chế ốm vặt.
Bảo vệ thị lực của bạn.
Nhiều người khi tìm hiểu ăn dâu tây có tốt hay không thì khá bất ngờ khi nghe nói đến công dụng này của dâu tây.
Các chất chống oxy hóa trong dâu tây có tác dụng bảo vệ giác mạc, võng mạc, phòng ngừa các bệnh đục thủy tinh thể.
Thoái hóa điểm vàng, duy trì ăn dâu tây hàng tuần trong thời gian dài có thể giúp cải thiện thị lực đáng kể đó.
Các nhà khoa học cho biết chất chống oxy hóa của dâu tây có thể giảm các triệu chứng khó chịu của bệnh viêm khớp. Những thử nghiệm thực tế cho thấy, những người ăn dâu tây thường xuyên có thể giảm được mức protein C reactive trong máu đến 14%.
Đây là một chỉ số biểu hiện tình trạng viêm.
Điều hòa và ổn định huyết áp.
Thật đáng tiếc nếu không biết ăn dâu tây có tác dụng gì và bỏ qua loại thực phẩm màu đỏ giàu chất xơ này.
Trong trái dâu tây nhỏ bé chứa nhiều kali và magie. Kali và magie giúp điều hòa và hạ huyết áp tự nhiên ở những bệnh nhân cao huyết áp.
Ngoài ra, vitamin C cũng có tác dụng điều hòa huyết áp, giảm nguy cơ ung thư.
Khi các tế bào trong cơ thể phát triển một cách bất thường do viêm mãn tính và stress oxy hóa.
Ung thư sẽ xuất hiện. Các loại quả mọng nói chung và dâu tây nói riêng.
Đều có tác dụng ức chế sự hình thành tế bào ung thư và khối u ở người nhiều hình thành chính là axit ellagic, tốt cho tim mạch.
Các nhà khoa học tìm thấy trong trái dâu tây hơn 25 anthocyanin khác nhau, trong đó nhiều nhất là pelargonidin.
Thành phần này có tác dụng giảm mỡ cholesterol xấu, tăng lượng cholesterol tốt, nên đây là loại trái cây không chỉ tốt cho huyết áp mà còn tốt cho tim mạch.
Các chất chống oxy hóa khác trong dâu tây như cetacin, quercetin, kaempferol cũng được coi như thuốc bổ của trái tim.
Điều hòa đường huyết.
Chất xơ trong trái dâu tây khá dồi dào, có tác dụng làm chậm quá trình tiêu hóa glucose, khiến đường huyết không bị tăng đột ngột sau bữa ăn.
Đây cũng là loại trái cây có chỉ số đường huyết tương đối thấp, 40, nên thích hợp cho người bệnh nhân bị tiểu đường hay phụ nữ bị tiểu đường thai kỳ.
Pelargonidin trong dâu tây cũng có vai trò lớn trong việc kiểm soát đường của máu.
Tốt cho hệ tiêu hóa.
Chất xơ trong trái dâu tây hỗ trợ quá trình tiêu hóa diễn ra thuận lợi và phòng ngừa táo bón.
Khi không bị táo bón, bạn cũng chẳng cần phải lo đến bệnh trĩ do táo bón đúng không nào?
Mua hàng ở những địa chỉ uy tín, đảm bảo an toàn thực phẩm để tránh nguy cơ bị ngộ độc.
Theo khảo sát, dâu tây là một trong những loại trái cây ngậm nhiều thuốc bảo vệ thực vật nhất.
Không nên ăn dâu tây lúc đói để tránh làm hại dạ dày.
Bởi trong dâu tây có hàm lượng axit tự nhiên khá cao, người bị đau dạ dày cũng không nên ăn dâu tây.
Bạn không nên ăn dâu tây cùng sữa hay kết hợp với sữa để làm sinh tố.
Để tránh gặp những triệu chứng khó chịu trong dạ dày.
Trong phần thịt của quả dâu tây có các loại vitamin như vitamin A, B1, B2.
Và đặc biệt là vitamin C khá cao, hơn cả cam và dưa hấu.
Đây là tính ưu việt của quả dâu, giúp tăng đề kháng chống nhiễm trùng, nhiễm độc, cảm cúm và chống stress, lão hóa.
Với người hút thuốc lá hay người hít thuốc lá thụ động.
Các axit hữu cơ có trong dâu tây có hiệu quả làm giảm nhẹ tác hại của thuốc lá cho cơ thể.
Người hút thuốc lá khi ngậm quả dâu trong miệng, cơn nghiện thuốc cũng sẽ giảm đi một ít.
Theo Đông y, dâu tây vị ngọt, chua, tính mát, công hiệu bồi bổ, điều hòa chức năng tiêu hóa, bồi bổ cơ thể.
Mát máu, giải độc, dùng chữa các chứng như ho do phổi nóng, cổ họng sưng đau, chán ăn, tiểu ngắn, tiểu gắt.
Thiếu máu suy nhược, ung nhọt, say rượu.
Dâu tây được coi là an toàn để tiêu thụ mỗi ngày, tuy nhiên, bạn nên cân nhắc về lượng tiêu thụ của mình.
Nếu bạn đang dùng thuốc làm loãng máu.
Dâu tây được coi là một trong những chất làm loãng máu tự nhiên.
Ăn quá nhiều dâu tây khi đang dùng thuốc có thể làm loãng máu quá mức.
Vì vậy, hãy tránh ăn nhiều hơn một cốc dâu tây mỗi ngày.
Cách lựa chọn và bảo quản dâu tây.
Khi bạn chọn dâu tây, hãy tìm những quả có màu đỏ đều, căng mọng và thơm.
Chọn những quả còn nguyên cuống và lá tươi, chứng tỏ dâu tươi mới hái.
Dâu tây có mức độ thuốc trừ sâu cao nhất.
Bạn có thể loại bỏ phần lớn dư lượng thuốc trừ sâu hoặc hóa chất tồn đọng trong dâu tây.
Bằng cách rửa chúng nhiều lần dưới vòi nước chảy.
Sau đó ngâm với nước lọc pha chút muối loãng hoặc giấm trong 5 phút.
Bạn nên ăn bao nhiêu dâu tây mỗi ngày?
Một khẩu phần dâu tây là một cốc dâu tây cắt lát hoặc khoảng 8 quả dâu tây nguyên quả.
Một khẩu phần chỉ có khoảng 50 calo.
Nếu bạn tiêu thụ tới 4 khẩu phần cũng chỉ tương đương với 200 calo.
Lượng khuyến cáo là không nên tiêu thụ quá 4 cốc một ngày, thông thường chỉ 1/2 đến 1 cốc là đủ.
Tuy nhiên, việc ăn dâu tây nguyên quả và cắt lát hoặc xay nhuyễn.
Sẽ làm ảnh hưởng tới các chất dinh dưỡng có trong dâu tây.
Khi nước ép được chiết xuất, chất xơ cũng đã được đưa ra ngoài và điều đó có tác dụng khác.
Nếu không có chất xơ, nước ép dâu tây thực sự có thể làm tăng lượng đường trong máu của bạn thay vì ổn định chúng.